Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt các em học sinh sinh viên dân tộc thiểu số xuất sắc tiêu biểu năm 2000.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương khen ngợi 137 em học sinh dân tộc thiểu số đã nỗ lực vươn lên trong học tập và rèn luyện.
Đạt giải trong kỳ thi học sinh giỏi quốc gia và đỗ điểm cao vào các trường đại học.
Để thúc đẩy phát triển nguồn nhân lực, nâng cao dân trí, góp phần xóa đói giảm nghèo bền vững.
Chủ tịch nước yêu cầu các bộ ngành địa phương liên quan cần tiếp tục rà soát, nghiên cứu, đề xuất bổ sung, hoàn thiện chính sách phát triển nguồn nhân lực, đội ngũ giáo viên người dân tộc thiểu số. Chăm lo về vật chất, tinh thần, tạo điều kiện tốt nhất cho công tác giáo dục đào tạo theo cái hướng là mở rộng các trường phổ thông dân tộc bán trú ở các huyện nghèo, rồi tổ chức liên thông trung học cơ sở và trung học phổ thông tại các trường dân tộc nội trú ở cấp huyện, rồi củng cố các trường, các khoa dự bị đại học cho học sinh dân tộc thiểu số. Nói tóm lại là chúng ta phải tập trung mọi nguồn lực, mọi biện pháp để nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo ở vùng sâu vùng xa.
Chủ tịch nước cũng kỳ vọng và mong muốn các thế hệ học sinh, sinh viên dân tộc thiểu số tiếp bước cha anh ra sức phấn đấu, học tập, rèn luyện để ngày mai lập thân lập nghiệp.
Góp phần xây dựng quê hương đất nước ngày càng giàu đẹp, xứng đáng với tầm vóc của một dân tộc.
Anh hùng trong thời đại Hồ Chí Minh quang vinh.